Xin được chuyển sang những tin tức đáng chú ý về tình hình dịch COVID-19 trên thế giới.
Hiện nay số ca nhiễm, nhập viện chết báo động ở Mỹ.
Chính phủ Hoa Kỳ lúc này đang tính lại chiến lược chống dịch cho phù hợp.
Với thực tế biến thể Omicron chiếm hơn 98% ca nhiễm trong làn sóng dịch khủng khiếp hiện tại.
Theo hãng tin AP, Giám đốc Viện Dị ứng và Bệnh truyền nhiễm Mỹ, tiến sĩ Anthony Fauci.
Mới đây đã khẳng định dù số ca nhiễm và nhập viện do Omicron gây ra tăng cao kỷ lục.
Mỹ đang tiến gần đến ngưỡng chuyển sang sống chung với đại dịch và có thể bắt đầu xem đây là một dịch bệnh có thể kiểm soát được.
Về số ca nhập viện, Đại học Johns Hopkins cho biết trong ngày 12 tháng 1 có gần 146.000 ca.
Cao hơn mức đỉnh của tháng 1 năm ngoái là hơn 142 ca một ngày.
Số ca tử vong cũng báo động với trung bình hơn 1.600 ca một ngày, được ghi nhận trong tuần qua.
Tăng 33% so với tuần.
Trước đó. Tuy nhiên, chỉ khoảng một nửa số ca tử vong một ngày thời điểm này năm ngoái.
Nhiễm nhập viện quá nhiều khiến Mỹ gặp khó nhiều mặt.
Bệnh viện, trường học, giao thông, cơ quan, công ty v v chủ yếu không có người làm do quá nhiều nhân viên nhiễm phải đi cách ly.
Nhiều lãnh đạo bệnh viện than thở họ đứng trước tình hình nan giải là nhân viên y tế bị nhiễm covid mười chín.
Phải nghỉ cách ly ở nhà quá nhiều khiến không còn người làm việc.
Ông Manan Swaminathan, một bác sĩ cấp cứu ở bang New Jersey.
Chia sẻ rằng bệnh viện ông mất 20% đến 25% số nhân lực do họ bị nhiễm COVID-19.
Phải ở nhà cách ly, hầu hết bệnh viện đều quá tải.
Các trường học gặp khó vì bên cạnh giáo viên bị nhiễm phải nghỉ.
Thì có một lượng lớn học sinh cũng không thể đi học do bị nhiễm.
Hiện tại chỉ có 1 phần 6 trẻ từ 5 tới 11 tuổi được tiêm đủ hai mũi vaccine, dù Mỹ đã cho phép tiêm.
Mảng vệ sinh công ích cũng nan giải vì thiếu nhân viên đi thu gom rác.
Ở mảng giao thông, hệ thống giao thông công cộng nhiều bang phải thu hẹp hoạt động.
Vì thiếu người.
Ngành hàng không bị khủng hoảng nặng, hàng ngàn chuyến bay phải hủy cuối tuần.
Rồi một phần do bão tuyết, một phần do nhân viên các hãng bị nhiễm phải cách ly.
Cần thay đổi về mặt chiến lược chống dịch.
Về tình trạng những người nhập viện, những người chưa tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Thì thường bị viêm phổi nặng và cần được đặt nội khí quản.
Trong khi những người tiêm đủ hai liều hoặc thậm chí mới tiêm thì chỉ bị triệu chứng nhẹ giống cúm.
Hầu hết được xuất viện chỉ sau vài ngày.
Với thực tế Omicron lây lan mạnh khiến nhiều người nhiễm.
Và nhập viện, nhưng con số tử vong không nhiều như đợt dịch năm ngoái.
Nhiều bang ở Mỹ đã tính lại chiến lược chống dịch cho phù hợp với tình hình mới.
Để giải quyết tình trạng nhân viên y tế phải cách ly vì covid.
Cơ quan y tế một số nơi tại Mỹ cho phép nhân viên y tế nhiễm bệnh.
Vẫn được đi làm nếu không có triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Họ được yêu cầu mang khẩu trang N95 và được khuyến cáo điều trị cho các bệnh nhân COVID-19 khác.
Nhiều bang cho tuyển thêm số lượng lớn nhân viên y tế để bù vào số nghỉ vì nhiễm bệnh.
Chẳng hạn bang Texas tuyển thêm 2.700 nhân viên, theo CNN.
Bang Kentucky huy động vệ binh quốc gia hỗ trợ các bệnh viện.
Nhiều bang khôi phục quy định bắt buộc đeo khẩu trang trong không gian kín, đông người.
Một chiến lược mà các bang rất chú trọng là tăng tuyên truyền để người dân đi tiêm vaccine.
Chỉ mới 62% dân số được tiêm hai mũi, còn hơn 20% dân số không chịu đi tiêm.
Một trong những cách tuyên truyền như Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh Mỹ CDC.
Đưa dữ liệu, nếu so với người đã tiêm chủng thì nguy cơ nhập.
Viện của người chưa tiêm chủng cao hơn mười bảy.
Từ đầu tháng 1, Mỹ thực hiện quy định yêu cầu tất cả cơ sở sản xuất hay doanh nghiệp.
Có ít nhất 100 nhân viên phải tiêm vaccine cho nhân viên.
Và những ai không muốn tiêm vaccine phải đưa ra kết quả xét nghiệm hàng tuần.
Mới đây, ABC News đưa tin, Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ.
Đã điều chỉnh báo cáo COVID-19 của mình, cho biết ước tính trước đây của họ.
Về tỷ số ca mắc COVID-19 mới do biến thể Omicron gây ra cao hơn gấp 3 lần con số thực tế.
CDC nói rằng.
Chỉ có 22,5 trường hợp nhiễm COVID-19 của Mỹ được ghi nhận trong tuần kết thúc vào ngày 18 tháng 12.
Có liên quan đến biến thể Omicron, thay vì ước tính 73,2% đã được công bố vào tuần trước.
CDC cũng tiết lộ chủng mới chiếm 58,6% các trường hợp mắc mới trong tuần, kết thúc vào ngày 25 tháng 12.
Trong khi hầu hết các ca mắc khác đều do biến thể Delta gây ra.
CDC cho rằng thiếu sót lớn của họ trong báo cáo tuần trước là do thiếu dữ liệu mới về biến thể.
Điều này đã khiến báo chí giật tít kịch.
Tính về tốc độ lây nhiễm nhanh như chớp của biến thể Omicron.
ABC News gọi con số sửa đổi hôm ngày 28 tháng 12 về số ca mắc Omicron là thấp hơn đáng kể.
Người phát ngôn của CDC Mỹ nói với Reuters.
Chúng tôi có nhiều dữ liệu hơn về khung thời gian đó và tỷ lệ Omicron đã giảm xuống.
Điều quan trọng cần lưu ý là chúng tôi vẫn đang thấy tỷ lệ nhiễm biến chủng mới tăng lên đều đặn.
Con số phóng đại được CDC đưa ra vào ngày 20 tháng 12.
Một ngày trước khi Tổng thống Joe Biden có bài phát biểu cảnh báo rằng.
Những người Mỹ chưa tiêm phòng có nguy cơ cao mắc bệnh nghiêm trọng do biến thể mới.
Ông cũng đưa ra tuyên bố gần như tất cả trong số hơn 400.000 người Mỹ chết vì COVID-19 vào năm 2021 chưa được tiêm chủng.
Vì lo ngại về biến thể Omicron, chính quyền của Tổng thống Joe Biden đã thắt chặt các hạn chế đi lại.
Bao gồm cả lệnh cấm đối với du khách từ 8 quốc gia ở miền Nam châu Phi.
Nơi biến thể lần đầu tiên được xác định vào tháng trước.
Tổng thống cho biết lệnh cấm đi lại sẽ kết thúc vào ngày 31 tháng 12.
Tuy nhiên, ông vẫn cảnh báo rằng.
Những người Mỹ chưa được tiêm phòng phải đối mặt với một mùa đông của bệnh tật nghiêm trọng và cái chết.
Ngày 27 tháng 12, Cố vấn y tế Nhà Trắng Anthony Fauci cho hay.
Với sự lây lan của Omicron, ngay cả những người Mỹ đã được tiêm vaccine COVID-19.
Cũng không nên tham dự các bữa tiệc lớn đêm giao thừa.
Sẽ có những năm khác để làm điều đó, nhưng không phải năm nay, ông nói.
Chủ tịch Hiệp hội Y tế Nam Phi Angelique Coetzee gọi phản ứng quốc tế đối với biến thể Omicron là cơn bão trong tách trà.
Nhấn mạnh rằng.
Chủng vi khuẩn mới này gây ra các triệu chứng nhẹ hoặc không có ở hầu hết mọi người.
Bà Coetzee cho biết tuần trước rằng với tình trạng lây nhiễm đang giảm ở châu Phi.
Và chủng mới không làm gia tăng số ca nhập viện hoặc tử vong, quốc gia này đã qua đỉnh dịch Omicron.
Mặc dù tốc độ lây lan của Omicron đã được giật tít, phóng đại.
Nhưng nó vẫn đang làm quá tải hệ thống y tế nhiều nước.
Dù các nghiên cứu trước đây cho rằng biến thể mới có thể gây bệnh nhẹ hơn.
Bà Catherine Smallwood, quan chức cấp cao thuộc WHO khu vực châu Âu cho biết.
Sự lây lan nhanh của biến thể Omicron vẫn sẽ dẫn đến số lượng lớn ca nhập viện.
Đặc biệt là ở người chưa tiêm chủng và gây ra sự gián đoạn trên diện rộng.
Đối với hệ thống y tế và các dịch vụ quan trọng khác.
WHO cũng cảnh báo chống lại sự tự mãn dù các phát hiện sơ bộ cho thấy Omicron gây bệnh nhẹ hơn Delta.
Sự gia tăng của các ca COVID-19 đang tàn phá thế giới.
Buộc nhiều nước phải siết chặt các biện pháp phòng dịch.
vốn gây ảnh hưởng đến kinh tế để ngăn dịch lây lan rộng, theo hãng tin AFP.
Để giảm bớt tác động kinh tế trong bối cảnh Omicron đang làm nhiều lao động Mỹ nghỉ ốm.
Chính quyền Tổng thống Joe Biden đã giảm một nửa thời gian cách ly với những ca không triệu chứng.
Trong khi đó tại châu Âu, Pháp yêu cầu các công ty phải cho nhân viên làm việc từ xa.
Ít nhất 3 ngày một tuần.
Đức hạn chế tiếp xúc khi cho đóng cửa các hộp đêm, cấm tụ tập quá 10 người.
Và buộc các trận đấu thể thao tổ chức không khán giả.
Ngày 28 tháng 12, Pháp, Vương quốc Anh, Hy Lạp và Bồ Đào Nha.
Đều ghi nhận kỷ lục số ca mắc mới trong 24 giờ.
Trong đó, Pháp báo cáo gần 180.000 ca mắc mới và Vương quốc Anh ghi nhận trên 120.000 ca bệnh mới.
Cùng ngày, Hà Lan và Thụy Sĩ cho biết Omicron đã trở thành biến thể chiếm ưu thế tại các nước này.
Để ngăn chặn thủy triều mang tên Omicron, Phần Lan đã cấm người chưa tiêm chủng nhập cảnh nước này.
Từ ngày 28 tháng 12.
Thụy Điển và Đan Mạch yêu cầu giấy xét nghiệm âm tính với du khách.
Tại châu Á, dù đối mặt với đợt bùng dịch ít ca nhiễm hơn châu Âu.
Song Trung Quốc vẫn tuân theo chiến lược Zero Covid, phong tỏa cục bộ nhiều khu vực ở thành phố Diên An.
Hàng trăm ngàn người Diên An ở miền Bắc Trung Quốc bị ảnh hưởng bởi lệnh phong tỏa nói trên.
Ngoài ra, 13 triệu người dân thành phố Tây An, tỉnh Thiểm Tây cũng đang cùng cảnh ngộ.
Ngày 28 tháng 12, Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc cho biết nước này ghi nhận thêm 182 ca COVID-19 trong 24 giờ.
Bao gồm 180 ca tại tỉnh Thiểm Tây.
Còn riêng tại Mỹ, đã ghi nhận khoảng 512.553 ca mắc COVID-19 mới.
hôm ngày 28 tháng 12, con số cao nhất kể từ khi đại dịch bùng phát.
Theo dữ liệu tại trường đại học Johns Hopkins, Mỹ, kỷ lục trước đó là 294.015 ca mắc vào ngày 8 tháng 1.
Trước tình trạng đó, WHO hôm ngày 28 tháng 12 cảnh báo.
Biến thể Omicron có thể gây ra tình trạng quá tải cho các hệ thống chăm sóc sức khỏe.
Mặc dù các nghiên cứu ban đầu cho thấy chúng chỉ gây bệnh nhẹ.
Dù đối mặt với đợt bùng phát ca nhiễm quy mô nhỏ hơn nhiều so với các điểm nóng COVID-19 khác.
Trên toàn cầu, Trung Quốc vẫn không nới lỏng chiến dịch Zero Covid.
Thay vào đó phong tỏa 13 triệu dân ở thành phố Tây An trước làn sóng ca nhiễm mới.
Theo nghiên cứu do Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC công bố.
Hôm ngày 28 tháng 12, người mắc biến thể Omicron có thể có triệu chứng, xét nghiệm dương tính.
Và có khả năng lây cho người khác chỉ sau 3 ngày.
Ngắn hơn so với mức 4 đến 6 ngày của biến thể Delta và chủng gốc.
Nghiên cứu được tiến hành trên các ca mắc biến thể Omicron gồm 6 người trong độ tuổi từ 11 đến 48 tuổi.
Cùng một hộ gia đình tại bang Nebraska.
Trong đó có một người đàn ông 48 tuổi chưa tiêm chủng gần đây đến Nigeria.
Trước đó, một nghiên cứu ở Na Uy đã được thực hiện trên các ca biến thể Omicron sau tiệc Giáng sinh.
Cũng cho thấy thời gian ủ bệnh của biến thể này rơi vào khoảng 3 ngày.
Hiện tại chưa rõ thời gian bệnh nhân có thể phát tán virus cho người khác sẽ kéo dài trong bao lâu.
Omicron xuất hiện lần đầu tại Nam Phi hồi cuối tháng 11.
Hiện đã lây lan đến hơn 90 quốc gia trên toàn thế giới.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO ngày 28 tháng 12 cảnh báo nguy cơ tổng thể từ biến chủng vẫn rất cao.
Theo WHO, tốc độ gia tăng ca nhiễm nhanh chóng do hai nguyên nhân: khả năng né tránh miễn dịch.
Và tính chất dễ lây lan hơn của biến chủng.
Việt Nam ngày 28 tháng 12 cũng phát hiện ca nhiễm Omicron là một người về từ Anh.
Trả lời báo chí ngày 29 tháng 12, ông Lân cho biết trong 165 người đi cùng chuyến bay có 162 người Hà Nội.
Ba người ở địa phương khác.
Họ đã cách ly tập trung theo quy định dành cho người nhập cảnh.
Bộ Y tế đã gửi công điện cho các địa phương để quản lý theo dõi sát.
Theo giáo sư Lân, ca nhiễm biến chủng Omicron vừa phát hiện là ca bệnh xâm nhập.
Với các biện pháp quản lý người nhập cảnh hiện nay thì ca này không có khả năng lây lan ra cộng đồng, giáo sư Lân cho biết.
Hiện tại người nhiễm Omicron được cách ly tại phòng riêng tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108.
Điều trị theo phác đồ của Bộ Y tế, vì vậy cũng không lây lan ra cộng đồng.
Theo đại diện bệnh viện, bên cạnh đó, Việt Nam đã triển khai hệ thống giám sát các trường hợp mắc COVID-19 bất thường.
Người có hội chứng cúm lây lan nhanh hoặc ca nhiễm nặng biến đổi bất thường.
Họ được lấy mẫu xét nghiệm và chuyển các viện Pasteur, viện vệ sinh dịch tễ để giải trình tự gen virus nhằm sớm phát hiện Omicron nếu có.
Bộ Y tế cho biết tiếp tục giám sát chặt tình hình COVID-19, biến chủng Omicron.
Chỉ đạo địa phương tăng cường xét nghiệm, người dân được khuyến cáo tuân thủ phòng dịch và tiêm chủng vaccine.
Đại diện Bộ Y tế cho biết, các cơ quan đơn vị, viện và bệnh viện đầu ngành khác trên cả nước.
Có đủ khả năng giải trình tự gen virus và xét nghiệm biến chủng Omicron.